Omicron. Trong một căn phòng rộng bằng tủ quần áo với hai chiếc ghế, không có cửa sổ, các nhà khoa học trích xuất thông tin di truyền từ 64 mẫu nCoV.
Đây là nhiệm vụ hàng ngày của các nhà nghiên cứu phòng thí nghiệm y tế cộng đồng Nebraska nhằm xác định xem có bệnh nhân nào nhiễm biến chủng mới hay không.
Vài giờ sau, tiến sĩ Baha Adahamid, trợ lý giám đốc phòng thí nghiệm, cho biết.
Sau khi tải xuống kết quả dưới dạng trang tính Excel, tôi lập tức quét 64 mẫu virus và phát hiện 6 mẫu là Omicron.
Ngày 3 tháng 11, Nebraska công bố 6 ca nhiễm biến chủng đầu tiên.
Khắp thế giới, các nhà khoa học chạy đua để tìm hiểu về độ phổ biến của Omicron và mối đe dọa tiềm ẩn của nó.
Những cơ sở như phòng thí nghiệm của tiến sĩ Adahamid nghiễm nhiên trở thành tuyến đầu trong công cuộc chiến dịch COVID-19.
Hôm 3 tháng 11, các nhà khoa học Nam Phi cho biết biến chủng dường như đã lây lan nhanh hơn gấp 2 lần so với Delta.
Là phiên bản dễ lây nhiễm nhất của virus.
Hiện chưa rõ liệu Omicron có trốn tránh được miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Tại Mỹ, cuộc săn lùng biến chủng bắt đầu vào tuần trước khi Nam Phi công bố virus có nhiều đột biến đáng lo ngại.
Các nhà khoa học tăng tốc, trong những ngày gần đây, ít nhất 11 bang đã giải trình tự gen và phát hiện ca nhiễm.
Họ xem xét mẫu nước thải sinh hoạt để tìm ra bất kỳ dấu hiệu nào của biến chủng.
Giới chức tăng cường truy vết để tìm ra những F tiềm năng.
Tại các phòng thí nghiệm ở Nebraska, bang có tỷ lệ bệnh nhân cao.
Các nhà khoa học tăng tốc sàng lọc mẫu bệnh phẩm từ khách du lịch quốc tế.
Xem liệu Omicron đã xâm nhập lãnh thổ hay chưa.
Theo Peter Iwen, giám đốc phòng thí nghiệm y tế cộng đồng Nebraska.
Trước khi phát hiện ca nhiễm địa phương.
Mối quan tâm của giới khoa học là dịch bệnh sẽ thay đổi như thế nào nếu Omicron quét qua.
Chúng ta sẽ thấy làn sóng lây nhiễm chứ.
Hay virus sẽ chiếm ưu thế ở nơi này và suy yếu ở nơi khác, ông Iwen nói.
Khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron.
Các nhà khoa học Mỹ bỏ ngày nghỉ cuối tuần để tìm kiếm manh mối của nó.
Xem virus có đang âm thầm lây lan hay không.
Họ kiểm tra kỹ lưỡng các mẫu xét nghiệm dương tính gần đây.
Nghiên cứu đột biến của Omicron.
Để có thể phát hiện nó theo cách thủ công trong mã di truyền.
Nếu phần mềm trình tự gen không làm được điều này.
Theo các nhà khoa học.
Biết vị trí và quy mô lưu hành của Omicron.
Là cách tốt nhất để hiểu và ứng phó hợp lý với virus.
Các nhà khoa học lo ngại về các đột biến và khả năng lây truyền.
Mức độ nghiêm trọng sau nhiễm và khả năng virus né tránh miễn dịch.
Đến nay, các dữ liệu thực tế còn hạn chế.

ngày càng lan rộng ở Mỹ. Hôm
Mùng 1 tháng 11, các nhà khoa học ở California.
Đã công bố ca nhiễm đầu tiên.
Một ngày sau, Minnesota ghi nhận trường hợp dương tính đến từ New York.
Trong vòng vài giờ, New York phát hiện 5 F.
Không phải ca nhiễm nào cũng từng đi du lịch là ngoài địa phương.
Tất cả khiến cho công việc đằng sau cánh cửa phòng thí nghiệm trở nên căng thẳng.